Ở những địa phương miền núi như tỉnh Lai Châu, điều kiện đi lại còn khó khăn, cơ sở vật chất còn thiếu thốn và người dân còn chưa chú trọng tới việc đưa con em mình đến trường.
Vì vậy, đối với ngành giáo dục và chính quyền của địa phương, việc vận động học sinh đến các cấp đến trường đầy đủ, đúng độ tuổi luôn là vấn đề được ưu tiên hàng đầu.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Nậm Xe là xã biên giới thuộc huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Trước đây, việc huy động học sinh đến lớp vào đầu năm học ở Nậm Xe rất khó khăn.
Nhiều trường tỷ lệ huy động học sinh đến lớp chỉ đạt từ 60 đến 70.
Rút kinh nghiệm từ những năm trước, năm học 2019-2020 này, các thầy cô giáo đã phải tiệu trường sớm hơn để đến các bản tuyên truyền vận động và đón học sinh tới trường.
Nhờ vậy mà tỷ lệ huy động học sinh đến lớp thời điểm này đã đạt trên 90%.
Thầy cô đến tận nhà vận động và bố mẹ cũng mong cảm ơn các thầy cô giáo dạy các cháu chăm ngoan học giỏi.
Với nỗ lực của nhà trường cùng các thầy cô giáo, với chính quyền địa phương, các đồng chí biên phòng Sin Suối Hồ cùng chung tay để tham gia vận động học sinh.
Tuyên truyền cho gia đình phụ huynh học sinh việc học của con em mình.
Thì đến thời điểm hiện tại thì các cháu học sinh ra lớp đã đảm bảo đủ 100% về mặt số lượng.
Đến thời điểm này, việc huy động học sinh đến lớp, nhất là các trường ở vùng sâu, vùng xa, biên giới của tỉnh Lai Châu.
Đang gặp nhiều khó khăn, nguyên nhân là do điều kiện kinh tế xã hội còn khó khăn.
Một bộ phận phụ huynh nhận thức về việc đưa con em đến trường còn hạn chế.
Nhiều học sinh trung học cơ sở lại là lao động chính trong gia đình, đang phải phụ giúp gia đình nên ngại đến trường.
Phối hợp với các ban ngành đoàn thể ở xã, các trường bản để làm sao huy động đích danh từng học sinh.
Phân công rõ trách nhiệm của từng giáo viên trong việc huy động các em học sinh ra lớp.
Để đạt được kết quả trên, ngành giáo dục Lai Châu đang tập trung chỉ đạo tuyên truyền tới các cấp các ngành.
Và đề nghị sự phối hợp của các ngành và cấp huyện để tìm mọi biện pháp huy động các em đến trường.
Đồng thời chỉ đạo các phòng giáo dục, các cơ sở giáo dục làm tốt công tác.
Nắm số lượng học sinh theo kế hoạch và triển khai các biện pháp hết sức cụ thể.
Phối hợp với chính quyền cơ sở để huy động học sinh đến lớp.